trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai đơn vị đã trực tiếp và phối hợp với các đối tượng đối tượng

Trước pháp luật. Trong 6 tháng đầu năm 2022, đơn vị đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện, xử lý 45 vụ, 74 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, khởi tố 45 vụ, 60 đối tượng, thu giữ khoảng 8,5 kg ma túy đá tổng hợp, 3.090 viên thuốc lắc.
Những con số này cho thấy quyết tâm đấu tranh bắt giữ tội phạm và tinh thần mưu trí, dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy được các cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá rất cao.
Thời gian tới, lực lượng phòng chống ma túy sẽ tăng cường các giải pháp phối hợp với công an các địa phương, đặc biệt là công an cấp xã, phường, thị trấn để tăng cường các cái giải pháp để đưa các cái đối tượng nghiện trái phép chất ma túy để cai nghiện.
Tiếp theo là chúng tôi đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn, triệt phá các cái đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuyên truyền đối với các chủ quán bar.
Trường, nhà trọ, nhà nghỉ để họ nhận biết được các cái dấu hiệu các đối tượng có thể thuê mướn các cái phòng trọ, các cái nhà nghỉ, lợi dụng các cái quán bar, vũ trường để tổ chức việc sử dụng trái phép ma túy.
Phát huy những kết quả đã đạt được, trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ngành, các cấp và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, từ đó huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và.

nghe về quy định mới bà rất ủng hộ và dự định sẽ mua thêm một chiếc thùng rác để phục vụ việc phân loại rác trong gia đình

nghe về quy định mới bà rất ủng hộ và dự định sẽ mua thêm một chiếc thùng rác để phục vụ việc phân loại rác trong gia đình

Động. Xung quanh vấn đề này, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với ông Hoàng Dương Tùng, nguyên Phó Tổng Cục trưởng Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường. Trước tiên xin cảm ơn ông.